Tối qua ngày 24 tháng 12, tại quảng trường Lâm Viên đã diễn ra chương trình nghệ thuật Vũ hội Hoa mùa đông, bế mạc Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 8 năm 2019 với sự tham dự của đông đảo người dân và du khách.
Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 8 với chủ đề Đà Lạt và Hoa được tổ chức từ ngày 20 tháng 12 đến ngày 24 tháng 12, là sự kiện mang tầm quốc gia và quốc tế, là thương hiệu lễ hội riêng của tỉnh Lâm Đồng.
Với 12 chương trình chính và hơn 30 hoạt động hưởng ứng, festival đã thu hút hơn 40 đoàn khách quốc tế, hơn 150 đoàn khách trong nước cùng đông đảo nhân dân địa phương, du khách gần xa.
Tại buổi lễ, ban tổ chức cũng đã trao bằng khen cho 34 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện festival lần này.